Với hành vi mua bán vận chuyển ma túy, hai đối tượng vừa bị lực lượng công an tỉnh Nghệ An bắt giữ, thu giữ hơn 26.000 viên ma túy tổng hợp.
Vào khoảng 23 h 45 phút ngày 14 tháng 9 năm 2023, tại km 109 quốc lộ 7, đoạn thuộc địa phận xã Châu Khê, huyện Con Cuông.
Ban chuyên án bắt quả tang đối tượng Vũ Văn Đảng về hành vi mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ tang vật gồm 26.000 viên ma túy tổng hợp, một điện thoại di động và một xe máy.
Đấu tranh mở rộng đến dạng sáng ngày 15 tháng 9, bắt giữ thêm Lương Văn Hưng, đối tượng trực tiếp cùng với Đảng.
Giao dịch ma túy với các đối tượng người Lào. Khám xét nhà riêng của Hưng, thu giữ gần